Và đến ngày 30 tháng 4 năm 2022 dừng khai báo y tế nội địa. Và ngày hôm nay 15 tháng 5 năm 2022.
Việt Nam chúng ta đã dừng xét nghiệm COVID-19 đối với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Vâng, đây rõ ràng là một chủ trương kịp thời, đúng đắn với diễn biến mới của dịch bệnh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho du khách quốc tế và kiều bào ta ở nước ngoài, giảm được chi phí xét nghiệm.
Đông đảo cư dân mạng cũng đã đồng tình với quy định này.
Một tin rất mừng cho người muốn nhập cảnh vào Việt Nam. Một ý kiến phù hợp với tình hình và hồi sinh ngành du lịch.
Hoan nghênh Việt Nam, Việt Nam cần phải tích cực phát triển hội nhập kinh tế với bạn bè quốc tế.
Tăng trưởng du lịch, mời bạn bè quốc tế đến du lịch Việt Nam để tăng trưởng ngoại tệ.
Ở nước ngoài nhưng tôi vẫn hướng mong đất nước bình yên và phát triển, cuộc sống người dân được sung túc.
Những comment của cộng đồng mạng đều rất đồng tình hưởng ứng khi Việt Nam dừng yêu cầu xét nghiệm COVID-19.
Với người nhập cảnh từ giờ ngày 15 tháng 5 năm 2022 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Một chủ trương hoàn toàn đúng đắn trong bối cảnh COVID-19 toàn cầu có xu hướng giảm cả về số ca mắc và ca tử vong.
Trong khi nhiều nước cũng đã từng bước nới lỏng biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó bỏ yêu cầu xét nghiệm COVID-19 trước khi nhập cảnh.
Quy định như trước yêu cầu phải test trước khi nhập cảnh vào Việt Nam đã làm khó cho người dân và khách quốc tế đến Việt Nam.
Ngoài việc mất thời gian đi làm xét nghiệm, lượng lớn ngoại tệ sẽ chảy ra ngoài.
Chủ trương quá kịp thời trong bối cảnh ngành du lịch đang hồi sinh trở lại.
Chúng ta đã bỏ khai báo y tế nội địa, cách làm rất hay và lượng lớn người dân đi du lịch là rất lớn.
Nay chúng ta bỏ xét nghiệm để thu hút người dân và nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam là rất cần thiết.
Chủ yếu là khuyến cáo, chứ nên loại bỏ những quy định cứng nhắc, bắt buộc.
Tinh thần và sự hiệu quả của công tác phòng chống dịch COVID-19 đã được minh chứng rõ nét.
Hiện nay, công tác tiêm vaccine COVID-19 của nước ta đã đảm bảo độ bao phủ hiệu quả.
Theo số liệu của Bộ Y tế, tính đến ngày 12 tháng 5, cả nước đã tiêm hơn 216 triệu liều.
Trong đó, liều tiêm của người từ 18 tuổi trở lên là gần 197 triệu liều, bao gồm mũi 1, 2, 3, liều bổ sung, liều nhắc lại.
Ngoài ra, việc dừng yêu cầu xét nghiệm với người nhập cảnh vào Việt Nam sẽ tạo điều kiện giúp kiều bào ta ở nước ngoài.
Có cơ hội trở về nước.
Thăm thân du lịch sau quãng thời gian dài phòng chống dịch covid mười chín.
Hay quá Việt Nam ơi, tinh thần chống dịch và sự văn minh cũng như nhân văn cho các kiều bào có cơ hội trở về nước.
Việt Nam sẽ là điểm sáng du lịch, thúc đẩy kinh tế trở lại.
May quá, chuyến bay của tôi vào ngày 16 tháng 5, như vậy là không cần xét nghiệm rồi.
4 năm rồi tôi không được về, giờ không phải cách ly, không cần giấy xét nghiệm covid mười chín.
Vậy là về thăm gia đình và bạn bè được rồi.
Cư dân mạng cho rằng thực tế dịch bệnh trên toàn cầu và số quốc gia áp dụng.
Chính sách Zero Covid-19 đếm trên đầu ngón tay.
Bên cạnh đó, giá trị của test covid mười chín rất hạn chế trong giai đoạn này.
24 giờ với test nhanh và 72 giờ với PCR cũng chỉ là để tham khảo.
Để khôi phục ngành du lịch trong thời điểm này.
Thì việc bỏ quy định phải xét nghiệm khi nhập cảnh vào Việt Nam là phù hợp, giúp tăng trưởng kinh tế.
Tốt quá, vì xét nghiệm hiện giờ không còn nhiều ý nghĩa nữa.
Công việc của tôi thường ngày đi công tác nước ngoài.
Mấy lần trước khi về lại Việt Nam thường phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Nếu không làm kịp thì lại mất thời gian, tiền bạc.
Thật may khi quy định đã được loại bỏ, thật thuận lợi.
Việc dừng xét nghiệm COVID-19 đối với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Suy nghĩ cũng như quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ mời quý vị theo dõi những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.